Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ thông xe kỹ thuật công trình cầu Hoàng Văn Thụ, thành phố Hải Phòng.
Đây là một trong những hạng mục chính của dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu đô thị mới Bắc Sông Cấm.
Cầu Hoàng Văn Thụ có thiết kế ấn tượng với hình dáng cánh chim biển.
Tạo sự kết nối giao thông, phát triển mở rộng Hải Phòng về phía Bắc.
Và dự án thì có tổng mức đầu tư là trên 2.000 tỷ đồng.
Công trình cầu Hoàng Văn Thụ được khởi công xây dựng từ ngày 6 tháng 1 năm 2017.
Cầu Hoàng Văn Thụ có hình dáng cánh chim biển, là cầu vòm ống thép nhồi bê tông.
Chạy giữa sơ đồ nhịp 45+200+45 m, rộng 33,5 m, gồm 4 làn xe cơ giới, 2 làn xe hỗn hợp và 2 lề đi bộ.
Các phương án thiết kế được xây dựng dựa trên nguyên tắc hài hòa cảnh quan khu vực và các công trình lân cận.
Mang nét kiến trúc chuyển tiếp giữa hai khu vực phía Nam và phía Bắc của Hải Phòng.
Bảo đảm khu vực bảo tồn và phát huy giá trị khu đô thị hiện đại.
Sau hơn 2 năm khởi công, cây cầu đã hoàn thành các hạng mục, bảo đảm theo tiến độ đề ra.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh việc hoàn thành cầu Hoàng Văn Thụ.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc mở ra không gian phát triển mới về phía bắc sông Cấm.
Là tiền đề thực hiện nghị quyết Bộ Chính trị là đến năm 2025 hoàn thành việc di chuyển trung tâm hành chính thành phố.
Sang phía bắc sông Cấm, cũng như từng bước hoàn thiện trung tâm thành phố mới.
Theo định hướng phát triển không gian đô thị và điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng Hải Phòng.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Việc mở rộng không gian là điều cần thiết của đô thị Hải Phòng đang phát triển mạnh mẽ.
Công trình này hoàn thành sẽ tạo điều kiện để mở rộng sự phát triển đô thị thành phố Hải Phòng.
Về phía Bắc theo định hướng phát triển không gian đô thị.
Đặc biệt, đây là công trình khởi đầu cho việc xây dựng để di chuyển trung tâm hành chính.
Chính trị thành phố sang vị trí mới có quy mô lớn hơn, hiện đại hơn.
Tạo nền tảng cho sự phát triển Hải Phòng trong tương lai.
Tại buổi lễ, Thủ tướng cùng lãnh đạo các bộ ngành và lãnh đạo thành phố Hải Phòng.
Cắt băng thông xe xây cầu vòm nhịp lớn nhất Việt Nam.